Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã ra phán quyết sơ thẩm.
Đối với ông Cao Minh Quang, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế và 7 bị cáo khác trong vụ án.
Công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long hưởng lợi bất chính hơn 3,8 triệu usd.
Xảy ra ở giai đoạn 2006-2008, gây thiệt hại cho tài sản nhà nước trên 61 tỷ đồng.
Sai phạm của ông Cao Minh Quang cùng thuộc cấp là đã không làm tròn vai trò chức trách được giao.
Trong việc kiểm tra thanh tra việc giảm giá tiền mua nguyên liệu tại dược phẩm Cửu Long.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang mức án 30 tháng tù treo.
Vì tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử cũng tuyên phạt nhóm bị cáo nguyên là cán bộ lãnh đạo của Bộ Y tế.
Mức án từ 15 tháng đến 5 năm 6 tháng tù.
Hội đồng xét xử tuyên phạt nhóm bị cáo phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Lương Văn Hóa, cựu tổng giám đốc Công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long, 9 năm tù.
Nguyễn Văn Thanh Hải, cựu kế toán trưởng Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long, 6 năm tù.
Ngô Hữu Hiếu Nghĩa, cựu giám đốc chi nhánh tp hcm kiêm giám đốc điều hành phòng xuất nhập khẩu.
Thuộc Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long 5 năm tù.
Bộ Y tế đề nghị hội đồng xét xử yêu cầu những bên có liên quan có trách nhiệm phải bồi thường.
Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với công an thành phố Đồng Hới và các đơn vị nghiệp vụ.
Vừa đấu tranh thành công giai đoạn 2 chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng và thu giữ khoảng 9,5 kg ma túy tổng hợp.
Trước đó, Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đấu tranh thành công giai đoạn 1 chuyên án 119A.
Bắt ba đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ khoảng 13 kg ma túy tổng hợp dạng kentamin.
Hơn 182 triệu đồng, 13.750.000 kíp Lào.
Qua đấu tranh mở rộng, vào chiều ngày hôm qua tại số nhà 311 đường Trần Hưng Đạo, phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng chuyên án đã bắt quả tang Phạm Thị Quỳnh Trang đang tàng trữ ma túy, thu giữ 8 kg ma túy tổng hợp loại kentamin.
Viên ma túy tổng hợp. Mở rộng, ban chuyên án đã bắt giữ thêm đối tượng Phạm Văn Duẩn là bố ruột của đối tượng Trang.
phát hiện một đường dây có dạng ma túy tổng hợp
Dấu hiệu mua bán vận chuyển ma túy thẩm lậu từ nước ngoài vào tiêu thụ tại một số địa bàn của tỉnh Lào Cai.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chia thành nhiều mũi áp sát và vây bắt thành công đối tượng Lù Thị Mỉ.
Chú tại xã Xín Tráng, huyện Simacai về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khi Mỹ đang điều khiển xe mô tô di chuyển trên địa bàn thôn Chu Liền Trải, xã Quan Hồ Thần, huyện Simacai thì.
Bị tổ công tác bắt giữ, thu 4 kg ma túy đá được hút chân không và ngụy trang trong túi trà có in chữ nước ngoài.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lù Thị Mỹ khai nhận đã mua số ma túy đá trên của một người Lào qua mạng xã hội với giá là 380 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng, Mỉ cất giấu số ma túy trên và đi tìm khách mua, dự định là sẽ bán với giá 400 triệu để kiếm lời.
Trước đó trong vòng 3 ngày, từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 11, Công an huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai cũng đã liên tiếp bắt giữ thành công hai vụ ma túy.
bắt giữ hai đối tượng
Đối tượng về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy và thu giữ hai bánh heroin.
Hiện lực lượng công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Theo lực lượng công an nhận định, tội phạm ma túy trên tuyến Việt Lào vẫn hoạt động với phương thức đa dạng và manh động.
Nhiều tổ chức tội phạm mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy lớn được thiết lập có sự kết cấu của các nhóm tội phạm người nước ngoài.
Là một trong những địa phương có đường biên giới tiếp giáp với Lào.
Các lực lượng chức năng phòng chống ma túy tỉnh Sơn La đã chặt đứt nhiều đường dây buôn bán cái chết trắng từ phía bên kia biên giới vào nội địa của nước ta.
Với quyết tâm là không để tội phạm vận chuyển ma túy từ biên giới Việt Lào vào nội địa.
Việc triệt xóa liên tiếp nhiều chuyên án ma túy tại khu vực này một lần nữa cho thấy.
Cuộc chiến với tội phạm ma túy ở địa bàn vùng biên ải vẫn còn nóng bỏng hơn bao giờ hết.
Ba cục nhựa thuốc phiện có trọng lượng gần 2 kg, 12.000 viên ma túy tổng hợp là tang vật mà công.
Sông Mã phát hiện khi bắt giữ đối tượng Thạo Văn vào hồi 2 giờ 30 phút ngày 18 tháng 11 năm 2022.
Trước đó, tại bản Triềng Khương, lực lượng chức năng cũng đã bắt giữ Thạo Bun Phúc, sinh năm 1990.
Tang vật thu giữ 4 bánh heroin, 180.000 viên ma túy tổng hợp, một con dao cùng một số vật chứng liên quan khác.
Điều đáng nói, các đối tượng đều trú tại huyện Mường Ét, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Opticus. Chết.
Những đối tượng này là những đối tượng đặc biệt nguy hiểm.
Số lượng ma túy các đối tượng vận chuyển vào Việt Nam là số lượng rất là lớn.
Để cái số lượng ma túy này mà lọt vào nội địa thì sẽ cái mức độ nó rất là nghiêm trọng.
Khi chúng tôi thực hiện việc bắt thì các đối tượng cũng chống trả.
Tuy nhiên là với cái tinh thần cương quyết đấu tranh ngăn chặn cái hành vi vi phạm đặc biệt nguy hiểm này.
Chúng tôi vẫn quyết tâm và đã bắt được đối tượng.
Với tuyến biên giới dài 43 km tiếp giáp nước bạn Lào, đường mòn lối mở vạch sẵn.
Được coi là một trong những điều kiện cho tội phạm này hoạt động.
Các đối tượng vận chuyển ma túy đã nghiên cứu kỹ địa bàn.
Mọi giao dịch được thực hiện riêng lẻ.
Chúng thường lựa chọn khung thời gian nhá nhem tối hoặc đêm khuya nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Ngăn chặn việc là các đối tượng lợi dụng cái đường biên để làm sao để vận chuyển ma túy vào địa bàn.
Cái thứ hai nữa là tập trung làm tốt công tác là phòng ngừa.
Cũng như là từ đó là làm tốt công tác phòng ngừa này để làm sao là nắm gió.
Được từng đối tượng cũng như phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng để làm sao ngăn chặn.
Công tác đấu tranh với tội phạm ma túy trên địa bàn sông Mã đang được đánh giá là một trong những địa bàn trọng điểm phức tạp.
Vì vậy, chủ động kiểm soát từ vùng biên cương được lực lượng chức năng phối hợp.
Hiệp đồng tác chiến chặt chẽ với quyết tâm không để các đối tượng hoạt động.
Thời gian vừa qua thì mặc dù các lực lượng đã phối hợp rất là.
Chặt chẽ, nhưng mà cái hoạt động của đối tượng càng ngày càng tinh vi, xảo quyệt hơn.
Để thời gian tới và làm trong sạch địa bàn thì đơn vị cũng đã thường xuyên phối hợp với lực lượng công an.
Và chính quyền địa phương hai xã tổ chức các buổi tuyên truyền vận động nhân dân.
Chấp hành nghiêm đường lối chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và phát động quần chúng tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc, phát giác tố giác tội phạm.
từ đầu năm hai nghìn hai mươi hai
Đến nay, Công an huyện Sông Mã đã chủ trì phát hiện bắt giữ 171 vụ với 219 đối tượng.
Tang vật thu giữ trên 7.577 gam heroin, hơn 2.000 gam nhựa thuốc phiện.
Cùng hàng nghìn viên ma túy tổng hợp các loại, trong đó đã xác lập phá thành công 9 chuyên án lớn.
Dự báo thời gian tới, tình hình tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Việt Nam Lào tiếp tục diễn biến phức tạp.
Vì vậy, lực lượng công an huyện Sông Mã sẽ tiếp tục tăng cường công tác đấu tranh với loại tội phạm này.
Tại các tuyến địa bàn trọng điểm.
Không để các đối tượng hình thành các đường dây ổ nhóm phức tạp về ma túy.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự địa bàn, mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam 12 bị can về tội giết người.
Vụ án xảy ra vào ngày 12 tháng 11 tại khu vực ấp Hòa Lợi 2, xã Vĩnh Lợi, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Trước đó, Nguyễn Ngọc Quyên là bạn cùng với bạn.
Trai là Bùi Văn Huệ nảy sinh mâu thuẫn với Lại Hữu Nghĩa.
Huệ hẹn gặp Nghĩa tại khu dân cư tại xã Cần Đăng, huyện Châu Thành để giải quyết mâu thuẫn nhưng Nghĩa không đến.
Khoảng 20 h ngày 11 tháng 11, Võ Văn Tới và Lại Hữu Nghĩa cùng với nhóm bạn tổ chức nhậu tại nhà của Tới.
Sau khi nhậu xong thì mọi người ngủ lại.
Dạng sáng ngày 12 tháng 11, khi biết được thông tin Nghĩa đang ở nhà tới nên Quyên và Huệ đã rủ thêm 10 đối tượng.
Mang nhiều hung khí nguy hiểm như súng, dao tự chế, ống tuyếp sắt đến nhà Tới để trả thù.
Lúc này Tới cầm hung khí xông vào đánh nhau với nhóm của Quyên và Huệ.
Trong lúc hỗn chiến thì Tới bị nhóm của Quyên và Huệ dùng hung khí đâm chém nhiều nhát vào người nên đã tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, nhóm của Quyên và Huệ đã bỏ trốn.
Chưa đầy 24 giờ đồng hồ sau khi gây án, lực lượng công an đã truy bắt được các đối tượng có liên quan.
Đồng thời thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Liên quan đến hành vi giết người, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau vừa mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử đối với đối tượng Ngô Văn Dừa, trú tại ấp Công Điền, xã Phong Điền, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Nạn nhân mà Dừa ra tay gây án chính là người vợ của mình.
Theo cáo trạng, trong quá trình sống chung giữa Ngô Văn Dừa và vợ đã nảy sinh mâu thuẫn cho nên.
Chị Phạm Thị Bé Niềm đã cùng hai con chuyển về sống cùng cha mẹ ruột tại thị trấn Trần Văn Thời.
Vào ngày 23 tháng 1, Dừa đến thăm con và nhớ lại mâu thuẫn với chị Niềm nên đã nảy sinh ý định giết vợ.
Mặc dù biết rõ hàng ngày tại gia đình bố mẹ vợ có nhiều người cùng chung sống và ăn cơm chung.
Nhưng Dừa vẫn dùng thuốc diệt chuột trộn vào nồi cơm nhằm đầu độc Niềm.
Nhưng do mẹ vợ phát hiện kịp thời cho nên hậu quả chưa xảy ra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Ngô Văn Dừa 10 năm tù giam về tội giết người.
Còn về hành vi cố ý gây thương tích.
Hai đối tượng là Huỳnh Ngọc Định và Nguyễn Trọng Khang cùng chú tại xã Trung An, thành phố Mỹ Tho.
Đang bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang tạm giam.
Giữa tháng 9 năm 2022, do có mâu thuẫn về tiền bạc với anh Nguyễn Hoàng Tuấn, chú tại ấp Long Bình B.
Định và Khang đã dùng dao bấm vào đoạn sắt đâm anh Tuấn gây thương tích mười tám.
Sau quá trình điều tra làm rõ hành vi vi phạm pháp luật, khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Công an huyện Châu Thành đã bắt giữ Định và Khang để tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào trưa ngày 23 tháng 11 tại một ngôi nhà 4 tầng ở quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Nằm trên trục quốc lộ 1A đã xảy ra vụ cháy lớn thiêu rụi gần như toàn bộ tầng trệt.
Và gây thiệt hại nặng nề về tài sản.
Ngôi nhà 4 tầng có địa chỉ tại số.
225 Trường Trinh là của ông Đặng Văn Thi, chú tại phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Thời điểm xảy ra vụ cháy là lúc mọi người đang nghỉ trưa.
Theo chứng kiến của người dân thì ngọn lửa bắt đầu bùng phát từ một góc của tầng trệt được thuê để buôn bán cháo vịt.
Sau đó ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ tầng 1.
Vụ cháy đã tạo thành cột khói cao hàng chục mét khiến cho người dân hốt hoảng chi hô tìm cách dập lửa.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Khê.
Đã xuất ba xe chữa cháy đến hiện trường, chia làm ba tổ tiếp cận và dập tắt đám cháy sau 20 phút.
Vụ cháy hiện đang được thống kê thiệt hại và khám nghiệm hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố bị can Trần Đình Thành.
Cựu bí thư tỉnh ủy tỉnh Đồng Nai và bị can Đinh Quốc Thái, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Bị truy tố về tội nhận hối lộ trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế, viết tắt là công ty AIC và các đơn vị liên quan.
Bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC và bị can Trần Mạnh Hà.
Phó Tổng Giám đốc công ty AIC bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Bị can Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và tội nhận hối lộ.
Bị cáo Bồ Ngọc Thu, cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị can còn lại trong vụ án bị truy tố về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Dù biết rõ công ty AIC không đủ năng lực, nhưng để công ty trúng thầu tại dự án xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Bị can Nhàn đã thiết lập quan hệ với lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sở Kế hoạch Đầu tư và các sở ngành khác của tỉnh Đồng Nai.
Rồi câu kết thông đồng với chủ đầu tư và các đơn vị thiết kế.
Tham gia đấu thầu và trúng 16 gói thầu với giá trị hơn 665 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 150 tỷ đồng.
Để được tạo điều kiện trúng thầu, Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã chi tiền hối lộ cho Trần Đình Thành.
Đinh Quốc Thái, Phan Huy Anh Vũ tổng số tiền 43,8 tỷ đồng.
Ngoài ra còn nhiều lần biếu quà tặng tiền trong các dịp lễ Tết cho bị cáo Bồ Ngọc Thu với tổng số tiền 1 tỷ đồng.
Lập khống các hạng mục thi công để chiếm đoạt tiền.
Phan Văn Tài sinh năm 1987, trú tại khối Hòa Tây, thị trấn Thạch Giám, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Là cán bộ tại Ban Quản lý Dự án Đầu tư và Xây dựng huyện Tương Dương.
Vừa bị công an tỉnh Nghệ An khởi tố bắt tạm giam về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, trong quá trình triển khai đầu tư các công trình thuộc nguồn vốn được cấp theo Nghị định 35 của Chính phủ.
Về quản lý sử dụng đất trồng lúa, đối tượng Phan Văn Tài đã lập khống các hạng mục công trình thi công.
Nhằm mục đích rút tiền về cho cá nhân.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định số tiền bị chiếm đoạt là hơn 250 triệu đồng.
Sau quá trình điều tra, ngày 22 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Phan Văn Tài về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng vừa ra quyết định khởi tố vụ án cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trên địa bàn.
Theo tài liệu điều tra, bà Đỗ Thị Thu cùng với người thân trú tại tổ 8, phường Vạn Hương, Đồ Sơn cho rằng dự án của công ty cổ phần xây dựng số 15 Vinaconex.
Hiện đang xây dựng trên phần đất của gia đình bà.
Vì vậy bà Thu cùng với người thân nhiều lần sử dụng gậy phá rỡ phần hàng rào tôn của dự án.
Với mục đích không để công ty cổ phần xây dựng số 15 thực hiện dự án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đồ Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án vì tội cố ý làm hư hỏng tài sản đối với bà Đỗ Thị Thu và đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí, tại Bình Định, sau khi nhận được tin báo của các bị hại về những vụ trộm cắp cồng chiêng liên tiếp xảy ra ở các làng đồng bào dân tộc thiểu số.
Xác định đây là vụ việc gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới tình hình an ninh trật tự ở địa phương, lực lượng công an đã khẩn trương vào cuộc điều tra và bắt giữ đối tượng gây án, góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn tuyến miền núi.
Sáng ngày 27 tháng 10, ông Đoàn Văn Doãn, trưởng làng Canh Phước, xã Canh Hòa, huyện Vân Canh, đến công an huyện để trình báo về việc bị đối tượng đột nhập vào nhà rông của làng lấy trộm một bộ cồng chiêng, khiến bà con dân làng bức xúc.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường, khai thác các dấu vết để phục vụ công tác điều tra.
Cái cồng chiêng là cái bản sắc, cái văn hóa cái dân tộc từ đó từ hồi xưa tới bây giờ. Cái nên cái đó là cái món tinh thần của bà con dân. Đặc biệt ví dụ là ngày nào mà vui tổ chức ngày hội rồi gì là Tết nhất rồi là bà con dùng cái đó để chơi.
Mất đó là nói chung bà con cũng rất buồn, bà con cũng mong làm sao.
Bên công an cố gắng điều tra xong để bắt đối tượng đó.
Trong lúc đang triển khai các biện pháp điều tra, công an huyện Vân Canh lại tiếp nhận đơn trình báo của anh Đoàn Văn Tuấn.
Chú làng Hà Lũy, xã Canh Thuận về vụ trộm cắp cổng chiêng với thủ đoạn tương tự.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vân Canh đã xác lập chuyên án để đấu tranh.
Sau khi tiếp nhận được thông tin thì lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vân Canh đã tiến hành rà soát đối tượng.
Vào ngày 5 tháng 11 thì lực lượng cảnh sát hình sự đã xác định được đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp các bộ cồng chiêng trên địa bàn huyện Vân Canh.
Sau thời gian triển khai các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Huỳnh Phan Lưu Bình.
Chú xã Vĩnh Hảo, huyện Vĩnh Thạnh, là đối tượng thực hiện các vụ trộm cắp cổng chiêng trên địa bàn huyện Vân Canh.
Huỳnh Phan Lưu Bình đã có hai tiền án về tội trộm cắp và cướp tài sản, vừa mới ra tù vào tháng 1 năm 2022 thì tiếp tục phạm tội.
huỳnh phan lưu bình đã bắt giữ đối tượng huỳnh phan lưu bình chú xã vĩnh hảo huyện vĩnh thạnh là đối tượng thực hiện các vụ trộm cắp cổng chiêng trên địa bàn huyện vân canh
Huyện Vân Canh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Huỳnh Phan Lưu Bình để tiếp tục điều tra làm rõ, đồng thời tiến hành thu hồi toàn bộ số cồng chiêng trao trả lại cho bị hại.
Việc nhanh chóng điều tra bắt giữ nhóm đối tượng trộm cắp đã thể hiện tinh thần trách nhiệm của lực lượng công an trong đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần bảo vệ cuộc sống bình yên nơi các bản làng.
Sau nửa tháng lẩn trốn, Đinh Viết Dũng, phạm nhân đang thụ án 15 năm tù tại trại giam Thủ Đức, Bộ Công an đã bị bắt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phạm nhân Đinh Viết Dũng đã bị bắt vào lúc 8 giờ ngày 24 tháng 11 khi đang lẩn trốn tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng ngày, công an đã dẫn giải Dũng về trại giam Thủ Đức để điều tra hành vi trốn khỏi nơi giam giữ.
Trước đó ngày 10 tháng 11, khi đang thụ án tại trại giam Thủ Đức, phạm nhân Đinh Viết Dũng tên gọi khác là.
Hoàng Thanh Dũng, Trần Lê Nhật Linh, sinh năm 1965 quê ở Lâm Đồng, tạm trú tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, đã bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Dũng là phạm nhân hiện đang chấp hành án 15 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại phân trại số 3 trại giam Thủ Đức.